Từ ngày hôm nay 14 tháng 1 đến ngày 18 tháng 1, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh sẽ diễn ra diễn đàn du lịch ASEAN 2019 do Việt Nam đăng cai tổ chức.
Sự kiện diễn ra thường niên, luân phiên tại các nước trong khu vực ASEAN, hướng tới quảng bá toàn khối ASEAN như một điểm đến du lịch hấp dẫn cho du khách quốc tế.
Đồng thời góp phần thúc đẩy trao đổi khách du lịch nội khối.
10 năm sau lần đầu tổ chức diễn đàn du lịch ASEAN, Việt Nam lần thứ hai tổ chức diễn đàn quan trọng này với sự tham gia của các quan chức.
Các chính phủ, cơ quan du lịch, lãnh đạo các doanh nghiệp du lịch từ 10 nước thành viên ASEAN bao gồm Brunei, Indonesia, Campuchia, Lào, Malaysia, Myanmar.